Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nơi có mưa nhiều nhất trong đêm nay vẫn là các tỉnh từ Trung Trung Bộ đến Tây Nguyên, Nam Bộ.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Sang ngày mai tại Tây Nguyên và Nam Bộ đều có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt trưa chiều mai tại Tây Nguyên đạt mức là từ 28 đến 31 độ.
Và ở Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Ở Trung Bộ ngày mai thì cũng chỉ có nắng yếu với mức nhiệt cao nhất ngày.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Bình Thuận.
Cao nhất hầu khắp trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Chỉ một vài nơi còn cao hơn.
Trở lại Bắc Bộ, tại đây vẫn chỉ có mưa vài nơi.
ngày nắng với mức nhiệt đêm nay và ngày mai.
giao động trong khoảng là từ 24 đến 35 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông mạnh cấp 3, cấp 4, giật cấp 6, cấp 7.
Nhiệt độ là từ 26 đến 33 độ.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác.
Tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam mạnh cấp 3, cấp 4.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
nhiệt độ là từ hai mươi năm đến ba mươi năm độ